Viện Kỹ thuật Biển cho biết đến nay diễn biến xâm nhập mặn ở vùng đồng bằng sông Cửu Long nói chung.
Và tỉnh Tiền Giang nói riêng đã giảm, nhưng trước sự thay đổi khó lường của biến đổi khí hậu.
Cần thận trọng với các đợt triều cường kết hợp với gió chướng độ mặn có thể tăng cao đột ngột so với dự báo.
Để chủ động phòng chống hạn, xâm nhập mặn, bảo đảm nguồn nước phục vụ sản xuất và dân sinh.
Tiền Giang đã chủ động yêu cầu các ngành các cấp chủ động tổ chức thực hiện nhiệm vụ.
Và tuyên truyền phổ biến sâu rộng đến nhân dân về diễn biến phức tạp của tình hình thời tiết.
Để chủ động ứng phó với tinh thần tích cực, khẩn trương, cảnh giác cao.
Nhất là diễn biến của tình hình hạn xâm nhập mặn để phòng chống và giảm nhẹ thiên tai.
Đồng thời tăng cường kiểm tra, lập kế hoạch duy tu, sửa chữa, nâng cấp các công trình ngăn mặn.
Dẫn và chữ nước ngọt, đáp ứng kịp thời công tác phòng chống hạn và xâm nhập mặn vào mùa khô năm hai nghìn hai mươi.
Cụ thể cho từng khu vực dự án, từng địa phương, đơn vị để chủ động ứng phó kịp thời, hiệu quả.
Ngoài ra, nhằm đề phòng mặn bất thường do triều cường, Tiền Giang đã chủ động phối hợp với Viện Kỹ thuật Biển.
Tổ chức kiểm tra hệ thống công trình thủy lợi, rà soát những khu vực có khả năng thiếu nước, hạn, mặn xâm nhập trên địa bàn.
Qua đó xây dựng kế hoạch phòng chống hạn mặn xâm nhập, bảo vệ sản xuất.
Đặc biệt là quan tâm giải pháp cấp nước, trữ nước cho sản xuất nông nghiệp và nước sinh hoạt cho người dân trong trường hợp nguồn nước bị thiếu hụt.